Bản tin hôm nay thứ ba ngày 26 tháng 9 mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án.
Với nhiều đối tượng hoạt động tổ chức cá độ bóng đá và tín dụng đen.
Trong 6 đối tượng bị bắt giữ có Đoàn Văn Nhật Lâm, 35 tuổi, giữ vai trò cầm đầu.
Tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn cá độ bóng đá.
Tổng số tiền các đối tượng cá độ bóng đá từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 18.
Là trên 15 tỷ đồng.
Khi các con bạc hết tiền cá cược, hai đối tượng Nguyễn Văn Thống sinh năm 1993.
Và Nguyễn Hồ Vũ sinh năm 1989 sẽ cho vay nóng với lãi suất từ 120 đến 180% một.
Năm để tiếp tục tham gia cá độ.
Ngoài cho những con bạc vay, hai đối tượng này còn cho những người khác vay.
Với lãi suất cao, thu lợi bất chính 250 triệu đồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh vừa tạm giữ lô hàng 22 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 15.
Từ Singapore về Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 22 tháng 9.
Nam hành khách tên Trần Nhật Sơn thực hiện xong thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam.
Và đưa hành lý xách tay gồm một ba lô màu đen qua máy soi số 6 của đội thủ tục hành lý nhập khẩu.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước khi đưa hành lý qua máy soi, Trần Nhật Sơn không thực hiện khai báo hải quan.
Tại thời điểm kiểm tra soi chiếu, tổ công tác nghi vấn bên trong hành lý của hành khách Trần Nhật Sơn.
Có chứa hàng hóa là điện thoại di động vượt định mức miễn thuế nên đã mời Sơn vào phòng kiểm tra.
Kết quả kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hành lý xách tay của Sơn có 22 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 15 Pro Max.
Được Sơn mua tại Singapore và không khai báo nộp thuế với cơ quan hải quan khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua làm việc, Sơn cho biết mục đích mua.
Rồi mang 22 chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max từ Singapore về Việt Nam là để bán kiếm lời.
Và tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 900 triệu đồng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu công an tp hcm.
Đã lập biên bản bắt người phạm tội và quyết định tạm giữ đối với Trần Nhật Sơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh, điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ, Khương.
Thanh Xuân. Tại Hà Nội hiện có nhiều căn hộ chung cư mini tại các quận nội thành.
Đang được chủ nhà đăng tin bán gấp, tặng kèm theo toàn bộ nội thất.
với mức giá chỉ từ 500 cho đến 700 triệu đồng một căn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên ANTV, tỷ lệ giao dịch rất thấp.
Vì đa phần những trung cư mini đều có những khoảng trống trong pháp lý.
Khi không đủ các điều kiện để đảm bảo an toàn về xây dựng.
Cũng như các tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Ngách 30/6 đường Phú Mỹ.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại đây có nhiều ngõ với hàng chục căn chung cư mini.
Ngõ nhỏ, phố nhỏ, đấy là những cái đặc điểm đặc trưng ở Hà Nội.
Và trong những ngõ nhỏ, phố nhỏ đấy thì có những căn chung cư mini cũng rất là nhỏ.
Và xung quanh những con nhỏ đấy thì có những căn chợ tự phát tiện ích như thế này.
Và sự đặc điểm tiện lợi đấy đã đem lại nhiều tiện ích cho những người ngoài tỉnh.
Đến sinh sống tại Hà Nội.
Tuy nhiên nó cũng bộc lộ rất nhiều hạn chế về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là vấn đề an toàn cho người ở thế này.
Sau vụ cháy trung cư mini tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Vừa qua, chị Quỳnh Anh mới chú ý về các điều kiện an toàn nơi mình đang ở.
Hoảng hốt về tính an toàn, chị đem giao bán nhưng cũng chẳng ai mua.
Cái bài viết đấy hầu như mọi người đều cảnh báo là không nên mua.
Và bán cũng rất là khó khăn vì ngày xưa thì cho thuê hay là cho mua bán chung cư mini này.
Rất là dễ dàng.
Sau cái vụ đấy thì thật sự là hầu như là những cái bài comment bán.
Đều là cười cợt hoặc là kiểu người ta sẽ không thích mua cái chung cư mini này lắm.
Rất là khó khăn để mua bán lại.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cho biết hiện thị trường đã xuất hiện tình trạng.
Bán tháo các căn hộ chung cư mini tại nội đô.
Tuy nhiên, đa số các căn chung cư mini đều thiếu tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Một số công trình xây dựng không có giấy phép hoặc xây dựng sai phép.
Nên không được cấp giấy chứng nhận, nên việc giao dịch đang rất trầm lắng. Trong thời gian 2 tuần vừa qua là các cái cấp chính quyền họ đi rà soát rất kỹ, kiểm đếm số lượng chung cư, số phòng, số người, rồi công tác an ninh.

Buộc phải để cho 22.000 này tồn tại, trừ những cái nào sai phép.
Ví dụ như sai phép toàn bộ, tức là không được cấp phép.
Hay là luật không cho phép thì phải đập bỏ.
Thế còn đối với những cái mà gọi là xây vượt phép thì sẽ bị cắt cái phần vượt phép.
Tế là sẽ không đáp ứng được các điều kiện về chuyển nhượng bất động sản.
Nói chung là chuyển nhượng nhà ở.
Riêng đảm bảo và phải có giấy tờ, phải có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Nhưng mà đối với những cái căn chung cư này thì chung cư mini này thì cái việc mua bán hoàn toàn dựa trên việc là viết tay.
Do đó mà cái cơ sở pháp lý cũng như là cái xác định cái quyền sở hữu đối với căn nhà này là gần như là không có.
Để đảm bảo độ an toàn về mặt pháp lý cũng như bảo vệ quyền lợi của mình.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nên cẩn trọng, xem xét đầy đủ toàn diện công trình.
Từ các điều kiện về quyền sử dụng đất.
Hồ sơ xây dựng, thiết kế cho đến chất lượng công trình, năng lực của chủ đầu tư.
Hay các điều kiện được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu căn hộ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với mong muốn cho con em mình có một môi trường học tập những kỹ năng mới.
Nhiều phụ huynh sẵn sàng đầu tư tiền để đăng ký những khóa học tập hay trải nghiệm cho các con.
Lợi dụng tâm lý này đã xuất hiện các đối tượng lập ra fanpage.
Về khóa trải nghiệm làm bác sĩ nhí, giả mạo tổ chức uy tín, hòng tạo niềm tin với các phụ huynh học sinh.
Điều đáng nói là mặc dù đã có những phụ huynh lên tiếng vì sập bẫy chiêu trò này.
Tuy nhiên, fanpage giả mạo vẫn ngang nhiên hoạt động.
Chỉ cần gõ dòng chữ "em là bác sĩ nhí", Facebook sẽ cho ra kết quả là những trang fanpage như thế này.
Gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện các thông tin quảng cáo về chương trình.

Em là bác sĩ nhí, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin từ fanpage, chương trình này do Trung tâm Mô phỏng và Huấn luyện Kỹ năng.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm chủ trì tổ chức.
Tuy nhiên, nhà trường phủ nhận trên website chính thức về việc tổ chức chương trình này.
Trước việc nhiều nạn nhân phản ánh về việc dù đã chuyển khoản phí tham gia.
Nhưng chương trình vẫn bặt vô âm tín.
Gia đình tôi thì cũng đang có một bé đang học tiểu học.
Gia đình cũng muốn là cho con tham gia những cái chương trình.
Để con có những cái trải nghiệm trong cái cuộc sống.
Ngoài ra thì khi con tham gia những cái chương trình như thế này.
Thì con có giúp con có thể hạn chế được cái xem tivi và xem điện thoại, máy tính.
Tôi cũng không nghĩ là đây là một cái chương trình này là chương trình mang tính chất lừa đảo.
Tại đây tôi cũng nghĩ là đây là được tổ chức bởi một cơ sở khá là uy tín.
Và tôi cũng mất một khoản tiền khá là lớn để khi đăng ký cho con tham gia cái chương trình này.
Các đối tượng đã lợi dụng uy tín của.
Các cơ quan tổ chức để đánh vào sự tin tưởng của các phụ huynh.
Bằng nhiều hình thức chỉnh sửa các loại văn bản, cắt ghép các video để.
Đăng trên fanpage, các đối tượng đã dễ dàng rụ rỗ những người có nhu cầu đăng ký tham gia.
Các đối tượng này đã phải có một sự chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng.
Đó là lập ra các cái trang web.
Và những cái trang web này nó có cái giao diện gần giống như những trang web của chính thống của các cái trường.
Ở đây các đối tượng đã nhằm đến, ví dụ như là trường Đại học Y.
Nhiều bậc phụ huynh đã tin tưởng là đây.
Cái trang web của trường Đại học Y.
Thì chính vì cái sự tin tưởng này mà nhiều bậc phụ huynh đã chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà rõ ràng là mình chưa có sự xác minh danh tính.
Do đó thì các đối tượng này ngay sau khi nhận được tiền của các bậc phụ huynh chuyển khoản.
Thì sẽ chặn các số liên lạc của các bậc phụ huynh đó.
Hiện nay thì cái nhu cầu để cho con theo học các cái khóa liên quan đến rèn luyện kỹ năng của các bậc phụ huynh là rất là cao.
Thậm chí là có những người sẵn sàng chi một khoản tiền rất lớn để là cho con tham gia vào những khóa học như vậy.
Thì người dân cần phải đặt một cái niềm tin đúng chỗ, đúng những nơi có uy tín.
Thì mới có thể đảm bảo được cái tài sản của mình.
Hiện các đối tượng mời gọi giăng bẫy các nạn nhân vẫn chưa có dấu hiệu dừng.
Do đó, các luật sư cho rằng người dân cần làm đơn tố cáo gửi cơ quan chức năng.
Để chặn đứng hành vi lừa đảo của các đối tượng.
Bên cạnh đó, kịp thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, tránh có thêm các nạn nhân mắc bẫy.
Pháp luật thì quy định là người nào bằng thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt tiền, tài sản của người khác thì đó là hành vi lừa đảo.
Và hành vi sử dụng mạng internet để làm phương thức để chiếm đoạt tài sản.
Thì đây là tính chất tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Không trả lại tiền thì sẽ bị xử lý hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Nếu số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu đồng.
Còn nếu số tiền chiếm đoạt từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Thì hình phạt sẽ là phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Còn mức cao nhất của tội danh này là 20 năm tù hoặc là tù chung thân.
Nếu số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên.
Trước tình trạng tội phạm mạng ngày càng gia tăng.
Cần phải tỉnh táo trước những thủ đoạn của các đối tượng.
Nếu thấy dấu hiệu lừa đảo, các bậc phụ huynh cần liên hệ đến các cơ quan tổ chức.
Để xác minh thông tin, tránh mắc bẫy của loại đối tượng này.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, 9 tháng của năm nay.
Các cảng hàng không trên cả nước đón 89 triệu lượt khách, tăng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, hành khách quốc tế tăng 266,8%, đạt 23,7 triệu khách.
Và khách nội địa giảm 3,6%, đạt 65,2 triệu khách.
Riêng các hãng hàng không Việt Nam đã vận chuyển 44,1 triệu khách.
Tăng 20,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hành khách quốc tế tăng tới 300,2%, đạt 11,5 triệu khách.
Còn khách nội địa giảm 3,6%, đạt 32,6 triệu khách.
Hiện nay, năm hãng hàng không Việt Nam gồm Vietnam Airlines, Vietjet Air, Pacific Airlines.
Bamboo Airways, Viettravel Airlines đang khai thác 67 đường bay kết nối Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng với 19 cảng hàng không địa phương khác với trên 650 chuyến bay mỗi ngày.
Trong khi thị trường hành khách có xu hướng tăng, sản lượng hàng hóa qua các cảng hàng không lại giảm.
Trong 9 tháng năm nay, tổng thị trường hàng hóa của hàng không giảm khoảng 18% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 762.000 tấn.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 8 vừa qua.
Số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu giảm mạnh 22,4%.
Tương ứng với giảm 2.000 chiếc so với số lượng nhập của tháng 7.
Cụ thể, lượng nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại trong tháng 8 vừa qua đạt 6.929 chiếc.
Tương ứng với trị giá đạt 162,4 triệu.
Trong khi đó, ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu trong tháng trước đạt 8.929 chiếc.
với trị giá đạt 217 triệu đô la Mỹ.
Và cũng trong tháng 8, ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường chính là nhập khẩu từ Thái Lan với ba.

Nhập từ Indonesia với 2.620 chiếc và nhập từ Trung Quốc với 566 chiếc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này đạt 6.360 chiếc.
Chiếm tới 92% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam.
Năm nay sầu riêng được mùa được giá khiến nhiều nông dân trồng sầu riêng ở Đắk Lắk bội thu.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có khoảng 23.000 hecta sầu riêng.
Trong đó khoảng 50% diện tích đã cho thu hoạch.
Sản lượng của năm.
Nay ước tính trên 200.000 tấn.
Theo ghi nhận, giá thu mua sầu riêng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang giảm nhẹ những ngày gần đây.
Vào ngày hôm qua, giá thu mua sầu riêng xô dao động trong khoảng từ 60 cho đến 70.000 đồng một kg tùy vườn.
Giá thu mua sầu riêng quy cách hơn là 80.000 đồng một kg đối với sầu riêng loại A.
Từ 65 cho đến 67.000 đồng một kg đối với sầu riêng loại B.
Riêng những đơn vị uy tín đã chốt giá.
Ký hợp đồng với người dân vẫn tiếp tục mua với giá cam kết hoặc có thỏa thuận.
Thương lượng để hợp tình hợp lý.
Nhận thức được tầm quan trọng của công tác chuyển đổi số.
Ngay từ khi khởi động đề án 06, Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng đã chủ động.
Tích cực phối hợp với các đơn vị để triển khai các nhiệm vụ trọng tâm.
Đến nay, ngành Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng đã xác thực dữ liệu từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hơn 1 triệu thông tin công dân, đạt gần 96% số người tham gia bảo hiểm xã hội.
bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện toàn thành phố.
Đây được xem là tiền đề quan trọng để cải cách, liên thông các thủ tục hành chính.
Cắt giảm giấy tờ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời, ngành bảo hiểm xã hội cũng có những cách làm mới để nâng cao chất lượng phục vụ.
Nhận được sự đồng tình, ủng hộ của đông đảo người dân.
Nghĩ rằng bảo hiểm y tế của mình đã hết hạn, bà Văn Thị Xuân đến bộ phận một cửa.
Của Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng để cấp lại.
Bà khá bất ngờ khi biết thẻ bảo hiểm y tế của mình sẽ được tự động gia hạn.
Và tích hợp vào thẻ căn cước công dân, không cần phải cấp lại thẻ giấy.
Đồng thời nhân viên tại đây cũng đã giúp bà sửa lại thông tin bị sai lệch.
Về ngày tháng năm sinh để có thể đồng bộ trên cơ sở dữ liệu. Cô thấy phần này là rất là thuận lợi bởi vì bọn cô đã lớn tuổi rồi mà có nhiều cái thủ tục thì bọn cô nhiều lúc là cũng quên cho nó.
Đều vô trong cái căn cước công dân là đi bảo hiểm y tế là không cần phải cầm cái giấy thẻ bảo hiểm rồi là cuốn sổ nữa, mà chỉ cầm cái căn cước công dân là được rồi, do đó cô thấy rất thuận lợi. Đến Ủy ban Nhân dân phường Hòa Thuận Tây để làm thủ tục đăng ký khai sinh cho con.
Thay vì phải mất thời gian di chuyển qua nhiều cơ quan hành chính, khai báo các loại giấy tờ.
Thì giờ chỉ cần đăng ký một lần trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thông tin về toàn bộ giấy tờ như giấy khai sinh, thẻ bảo hiểm y tế.
Và đăng ký thường trú của con chị đã hoàn thành.
Hôm nay em tới để làm khai sinh cho bé và em cũng rất là bất ngờ khi mà làm khai sinh.
Là được làm luôn thẻ bảo hiểm y tế.
Và đăng ký hộ khẩu cho bé luôn. Như vậy là rất là thuận tiện cho người dân.
Về sắp xếp thời gian để một lần có thể là làm được 3-4 bước.
Để người dân có thể thuận lợi, nhanh chóng trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Ngành bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng đã không ngừng nỗ lực phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để làm sạch dữ liệu người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đang quản lý.
Tiến hành xác thực đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân và doanh nghiệp để thực hiện có hiệu quả.
Tạo sự thay đổi lớn trong cải cách thủ tục hành chính. Đối với lại ngành bảo hiểm xã hội, chúng tôi rà soát lại tất cả các dữ liệu liên quan đến đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp để mà chuẩn hóa, định dạng lại dữ liệu. Thứ hai, đối với các cái đơn vị sử dụng lao động, chúng tôi cũng phối hợp.
Các đơn vị này để đối chiếu các dữ liệu có liên quan với dữ liệu của ngành công an. Đối với các cái đơn vị dịch vụ thô.
Đại lý thu và bưu điện cũng như là ngành công an để mà chuẩn hóa đường rượu.
Dựng tốt cái dữ liệu đầu vào.
Với những nỗ lực trong thực hiện đề án 06, ngành bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng đã có những thay đổi lớn.
Góp phần xây dựng ngành bảo hiểm xã hội số theo đúng định hướng.
Không chỉ đáp ứng yêu cầu đảm bảo an sinh xã hội, giúp.
Chi phí cho tổ chức cá nhân khi giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Mà còn nâng cao được tính chính xác và năng lực quản lý dựa trên dữ liệu.
Tạo điều kiện tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra trên môi trường điện tử. Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những.
Tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến.

Ngày thẻ Việt Nam đã kêu gọi các tổ chức, cá nhân đóng góp cho hoạt động vì cộng đồng để thực hiện nhiều hoạt động ý nghĩa.
Kết quả huy động được đã hỗ trợ mua sách vở, xây phòng máy tính hay xây dựng nhà vệ sinh cho một số trường học gặp khó khăn tại một số tỉnh thành.
Với những hành động thiết thực, hiệu quả qua các kỳ tổ chức, Ban tổ chức Ngày thẻ Việt Nam kêu gọi sự chung tay của các tổ chức, cá nhân tham dự Ngày thẻ Việt Nam năm 2022.
Sống Festival để có thêm nguồn kinh phí cho các hoạt động vì cộng đồng qua tài khoản thiện nguyện 1611 của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Liên quan đến thông tin về tour du lịch bằng trực thăng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất hoặc Vũng Tàu đến vườn quốc gia Cát Tiên.
Cùng một số dịch vụ tham quan với giá trọn gói là 12.000 đô la Mỹ lan truyền trên mạng xã hội vừa qua. Lãnh đạo vườn quốc gia Cát Tiên khẳng định là thông tin này là không có thật.
trước đó tài khoản mạng xã hội của vườn quốc gia cát tiên đã đặt tên là vườn quốc gia cát tiên
Tài khoản mạng xã hội Facebook có tên Trung tâm Du lịch Nam Cát Tiên đăng tải thông tin tour du lịch bằng trực thăng có giá trọn gói đến 12.000 đô la Mỹ.
Cụ thể, fanpage Trung tâm Du lịch Nam Cát Tiên đăng tải trực thăng sẽ khởi hành từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh hoặc từ Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến vườn quốc gia Cát Tiên, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cho tối đa 18 khách trên một chuyến.
Bên cạnh đó, fanpage trên còn thông tin về chủng loại, thông số trực thăng sử dụng cho tour du lịch là loại EC.
Với giá trọn gói mà fanpage này đưa ra là 12.000 đô la Mỹ cho toàn bộ chuyến du lịch bằng trực thăng này.
Càng cận kề Tết Trung Thu, các loại bánh được tung ra thị trường đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Bên cạnh sản phẩm của các bánh hãng có tên tuổi từ nhiều năm nay, còn xuất hiện nhiều loại bánh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trên các trang mạng xã hội hoặc sàn thương mại điện tử.
Các mẫu bánh được cập nhật liên tục, đa dạng từ kiểu cách, nhân bánh đến hương vị cũng như giá bán.
Đáng lo ngại là nhiều loại bánh không được kiểm định chất lượng, không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng.
Mặc dù theo lý thuyết là những cái bánh đó là họ nói là họ mới sản xuất hôm qua, hôm nay vẫn còn trong hạn để ăn.
Nguy cơ nhiễm khuẩn rất là cao. Những chất hương liệu tạo mùi, tạo màu.
Những hương liệu tạo mùi, tạo màu đó là không có được trong cái.
Danh mục cho phép của Bộ Y tế, nhưng mà nó vẫn tạo màu rất đẹp, tạo mùi rất đẹp.
Không có được kiểm định thì chúng ta cái đó thì nó nhiễm vô chúng ta không có biểu hiện liền.
Nhưng mà nó sẽ âm thầm gây độc cho gan, cho thận, thậm chí cho hệ thần kinh nữa.
Với các loại bánh nhà làm được bán chủ yếu qua mạng hoặc theo lời giới thiệu của người quen.
Thì chất lượng nguồn nguyên liệu đầu vào cũng không được kiểm soát từ cơ quan chức năng.
Mặc dù có thể rõ người sản xuất, nhưng các loại nguyên liệu làm bánh nhập ở đâu, nguồn gốc có bảo đảm an toàn hay không.
Quá trình tự làm có sạch sẽ, bảo quản theo đúng quy định đối với loại thực phẩm hay không.
Thì chỉ có người làm ra bánh mới biết.
Ví dụ mình có thể mua online nhưng mà mình phải coi đó là nó là dạng handmade hay là.
Ý là mình phải biết được cái nguồn gốc xuất xứ thực sự của nó thì mình mới an tâm sử dụng.
Tại vì bánh trung thu nó mình ăn vô người mà, cho nên là mình phải chú tâm tới vấn đề sức khỏe nữa, cho nên là.
Mình phải biết được rõ cái nguồn gốc của nó thì mình mới dám sử dụng thành phần của nó.
Để đảm bảo mua được bánh trung thu an toàn, người tiêu dùng nên mua bánh ở những địa điểm kinh doanh xác định.
Đáp ứng các yêu cầu về điều kiện kinh doanh thực phẩm như có đủ trang thiết bị che đậy tránh bụi bẩn, mưa nắng.
Côn trùng xâm nhập, bảo quản đúng quy định trên nhãn sản phẩm của nhà sản xuất.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây là kết thúc.
Kính chào tạm biệt quý vị.
tạm biệt quý vị